Thời điểm này, hạn hán xâm nhập làm ảnh hưởng tới đời sống nông nghiệp của nhiều địa phương.
Trong đó có tỉnh Thừa Thiên Huế. Mặc dù các cấp các ngành tại Thừa Thiên Huế đã tích cực vận động.
Bà con chuyển đổi cây trồng thích ứng hạn mặn. Tuy vậy, số diện tích được chuyển đổi không nhiều.
Địa phương hiện vẫn rất cần sự hỗ trợ của Trung ương và các bộ ngành để khắc phục tình trạng.
Bỏ hoang đất do thiếu nước tưới. Từ đầu vụ hè thu, trước tình hình khan hiếm.
Nguồn nước tưới, nhiều nông dân ở huyện miền núi A Lưới đã được cán bộ đến nhà vận động.
Chuyển đổi giống cây trồng từ lúa sang hoa màu để bảo đảm lương thực, tránh lãng phí đất.
Nhưng số người dân thực hiện chuyển đổi diện tích vẫn chưa nhiều. Hiện nay là muốn chuyển đổi một loại cây trồng khác phải nói là cực kỳ khó. Vì nhận thức của bà con là không muốn chuyển đổi, chủ yếu là muốn.
Khi mà có mưa, khi nhất trí chuyển đổi, khi có mưa là bà con lại tiếp tục xuống giống, cho nên khi cuối vụ không có nước, bà con sẽ mất trắng. Không riêng ở huyện A Lưới, các địa phương khác cũng thường xuyên chịu hạn mặn trong vụ hè thu.
Nhiều huyện Phong Điền, Quảng Điền, Phú Vang cũng xảy ra tình trạng tương tự.
Bên cạnh đó, do đặc điểm đất manh mún, nhỏ lẻ, thường xuyên có rông lốc.
Nên các địa phương cũng rất khó kêu gọi tổ chức sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Trên diện tích 2.200 hectare không chủ động được nước tưới này.
Để mà giải quyết vấn đề chuyển đổi để sản xuất 2.200 hecta này.
Thì phải tiến hành đầu tư các công trình thủy lợi.
Các cái hệ thống thủy lợi để đưa nước tới những cái vùng, đặc biệt là cái vùng cát ven biển.
Từ Quảng Công, Quảng Ngạn cho đến thấu Vinh Hiền, Vinh Hải.
Theo quy hoạch từ nay đến năm 2035, tỉnh Thừa Thiên Huế cần khoảng 11.000 tỷ đồng.
Để xây dựng hệ thống thủy lợi phục vụ sản xuất nông nghiệp.
Đây là con số rất lớn, vượt quá khả năng cân đối của địa phương.
Vì vậy, tỉnh Thừa Thiên Huế mong muốn nhận được sự hỗ trợ.
Giúp đỡ từ trung ương đến các bộ ngành để giải quyết triệt để.
Vấn đề hạn mặn, giúp người nông dân ổn định sản xuất, tiến tới làm giàu trên mảnh đất quê hương.